Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Tuyên Quang về tình hình kinh tế.
Xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những kết quả của tỉnh.
Tuyên Quang đã đạt được trong những năm qua. Đồng chí lưu ý tỉnh cần chú trọng hơn nữa trong xây dựng.
Nông thôn mới, nhất là việc đầu tư cơ sở hạ tầng, cần chủ động cân đối ngân sách đầu tư xây dựng cơ bản.
Chú trọng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho các ngành kinh tế, việc phát triển kinh tế cần gắn.
Với bảo vệ môi trường, thực hiện tốt các giải pháp cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.